Trong chiều ngày 17 tháng 12, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến Chủ tịch Quốc hội Myanmar Ti Khun Myat.
Chủ tịch Quốc hội Tikhon Miat bày tỏ hài lòng về việc tình hữu nghị và quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng được củng cố.
Trên các lĩnh vực và trên các kênh, trong đó có Quốc hội.
Hai bên cũng hợp tác, phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn nghị viện đa phương và khu vực.
Nhất là trong khuôn khổ Liên minh Nghị viện Thế giới IPU và Hội đồng Liên nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á.
Các nhóm nghị sĩ hữu nghị và nghị sĩ hai nước cũng tích cực giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm.
Thủ tướng đề nghị Quốc hội hai nước tích cực phối hợp giám sát, thực hiện các thỏa thuận hợp tác đã ký giữa hai nước.
Ủng hộ các cơ chế chính sách và pháp luật nhằm đẩy mạnh hợp tác về thương mại, đầu tư hiện đang phát triển năng động giữa hai nước.
Thủ tướng cũng đề nghị Quốc hội Myanmar tích cực phối hợp chặt chẽ khi Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Và Chủ tịch Hội đồng Liên minh Nghị viện Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á năm hai nghìn hai mươi.